Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức tọa đàm nâng cao chất lượng công tác.
Nắm bắt, tập hợp, phản ánh ý kiến, kiến nghị của nhân dân đối với Đảng và Nhà nước.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì buổi tọa đàm.
Phát biểu khai mạc tọa đàm, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định muốn nhân dân nói gì, suy nghĩ gì thì chúng ta phải lắng nghe.
Nắm bắt ý kiến của nhân dân, định kỳ tổ chức giao ban mặt trận, các đoàn thể để lắng nghe ý kiến.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn và định hướng hoạt động của mặt trận, các đoàn thể, tạo điều kiện để mặt trận và các đoàn thể phát huy vai trò.
Chức năng hoạt động hiệu quả, phân công cấp ủy viên có năng lực, phẩm chất đạo đức, uy tín, trực tiếp tham gia, phụ trách mặt trận và các đoàn thể.
Tại tọa đàm, các đại biểu đã tham luận, trao đổi kinh nghiệm, rà soát chất lượng về tổ chức và hoạt động để đánh giá những mặt làm được.
Những hạn chế, nguyên nhân và rút kinh nghiệm, đồng thời đề ra những giải pháp tiếp tục chỉ đạo thực hiện trong thời gian tới.